Tiếp tục đi lấy ma túy về bán kiếm lời và tiêu xài cá nhân. Văn Lê Ngọc Hùng, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng, vào tối ngày 14 tháng 4, bị cáo Hùng bị bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi mua bán hơn 5 gam ma túy cho các con nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hùng, lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ thêm hơn 50 gram ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc và ketamin.
Làm việc với lực lượng bộ đội biên phòng, Hùng khai nhận đã mua ma túy từ một người không rõ lai lịch về phân chia và bán lại cho các con nghiện.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Văn Lê Ngọc Hùng 17 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An đang thụ lý điều tra vụ trộm cắp xe mô tô tại ấp Phước Tú, xã Thanh Phú, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Trước đó để có tiền án sử dụng ma túy thì Nguyễn Văn Trí Hữu trú tại huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp, chở Nguyễn Thái Ngọc trú tại huyện Bến Lức đi trộm cắp tài sản.
Khi chạy trên tuyến đường Nguyễn Văn Siêu thuộc địa phận xã Thanh Phú, huyện Bến Lức, phát hiện dãy nhà trọ, nhìn thấy một xe mô tô của anh Lê Thanh Hùng đang dựng bên trong dãy nhà trọ không có người trông coi.
Hữu ra hiệu cho Ngọc dừng xe lại để Hữu đi vào dãy nhà trọ trộm cắp chiếc xe trên, còn Ngọc ngồi trên xe motorway để cảnh giới.
Cũng với hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép, đối tượng Hà Văn Khởi và Nguyễn Đức Tuấn cùng trú tại huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc ra lệnh bắt khẩn cấp. Vào chiều ngày 29 tháng 9, trong lúc làm nhiệm vụ, tổ công tác công an huyện phát hiện hai.

Tại cơ quan công an, Khởi khai nhận cùng với Nguyễn Đức Tuấn mua số pháo trên từ Trung Quốc với mục đích mang về quê để sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán.
Liên quan đến vụ tai nạn xảy ra giữa tàu hỏa và xe tải chở gạch ở trên địa bàn phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội, xảy ra vào chiều qua ngày 2 tháng 10.
Sở Y tế Hà Nội đã chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa Hà Đông phối hợp với cấp cứu 115 Hà Nội khẩn trương tổ chức điều trị cho 5 nạn nhân vụ tai nạn.
Đồng thời huy động các bác sĩ bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn và hỗ trợ cấp cứu kịp thời cho các nạn nhân.
Sau khi các bệnh nhân được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Hà Đông khoa cấp cứu, đội cấp cứu ngoại viện khởi động báo động đỏ nội viện, tiến hành cử đội cấp cứu cùng hai xe cấp cứu xuống hiện trường vụ tai nạn.
Phối hợp với các cơ quan chức năng giải cứu và cấp cứu ban đầu cho các nạn nhân.
Trước đó vào khoảng 14 h 15 phút ngày 2 tháng 10, tại đoạn đường dân sinh giao với đường sắt thuộc phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng khiến 5 người bị thương. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.